Hết quý 2 năm nay, Hà Nội sẽ công bố bản đồ quy hoạch mạng lưới bến bãi đỗ xe.
Trung tâm tiếp vận và trạm dừng nghỉ trên địa bàn thành phố đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi.
Tuy nhiên, đề án này lại đang gặp phải những ý kiến trái chiều.
Từ phía các chuyên gia giao thông và quy hoạch đô thị.
Câu chuyện về mạng lưới giao thông tĩnh của thủ đô Hà Nội từ lâu đã là một vấn đề cấp thiết.
Khi mà diện tích trông giữ xe hiện tại chỉ đáp ứng được khoảng 10% nhu cầu của người dân.
Đây là một vấn đề nhức nhối lâu nay nhưng không có phương án giải quyết do thiếu quỹ đất.
Và sự kiểm soát thiếu chặt chẽ trong vấn đề thực hiện quy hoạch.
Bãi đỗ xe trở thành khu dịch vụ thương mại, bãi đỗ xe trở thành nhà cao tầng.
Sự biến tướng, thay đổi quy hoạch một cách thiếu tầm nhìn đã đem lại một thực trạng buồn như ngày hôm nay.
Quỹ đất dành cho mạng lưới giao thông tỉnh dù đã có quy hoạch từ năm 2003.
Nhưng liên tục bị thay đổi, điều chỉnh.
Vì vậy, việc quá tải mạng lưới giao thông tĩnh ngày một nghiêm trọng là điều không quá khó hiểu.
Mình đi từ ngoài đây có một cây số từ chỗ Đai U chẳng hạn như về chẳng hạn gần Mê Đình đấy.
Tìm cái chỗ đỗ gọi là từ trong đấy ra thì cứ loanh quanh suốt, chả kiếm chỗ đỗ, toàn phải xi nhan suốt.
Sợ xuống thì công an lại hỏi, nó loanh quanh quá là khó luôn.
Để giải bài toán này thì một đồ án về quy hoạch bến.
Bãi đỗ xe, trung tâm tiếp vận và trạm dừng nghỉ trên địa bàn Hà Nội đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2050 đã được Sở Giao thông Vận tải báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố đến 3 lần.
nhưng vẫn chưa được phê duyệt.
Tôi không kỳ vọng vào cái quy hoạch đó.
Bởi vì sao? Bởi vì trong quá trình diễn ra cái này thì thực tế cuộc sống nó điều chỉnh.
Bản thân chúng ta đã điều chỉnh các quy hoạch rồi.
Thế cho nên với tư cách như một chuyên gia, tôi nghĩ là cái này khó.
Có lẽ là chúng ta phải làm ngay và bắt đầu làm từng giai đoạn rất ngắn.
Chứ còn từ tầm nhìn này nọ thì nó sẽ khó.
Bây giờ phải làm ngay một cái tổng rà soát quỹ đất của Hà Nội.
Một cách rất là nghiêm túc chúng ta làm.
Mà như làm lập lại trật tự vỉa hè.
Tôi tin chúng ta có nhiều quỹ đất để là bãi đỗ xe công cộng.
Theo đồ án, mạng lưới bãi đỗ xe được quy hoạch có tổng diện tích là 1.805 ha.
Trong giai đoạn trước mắt, khi chưa kịp đầu tư các bến, bãi đỗ xe theo quy hoạch.
Thì đối với những khu vực bức xúc, thiếu bãi đỗ xe tạm thời.
Duy trì một số điểm trông giữ phương tiện.
Bãi đỗ xe tạm nhằm đáp ứng nhu cầu đỗ xe của người dân.
Về lâu dài, các điểm đỗ xe tạm thời sẽ được thay thế bằng các bãi đỗ xe tập trung.
Phù hợp với quy hoạch.
Việc mà phối hợp giữa giao thông tĩnh và các cơ sở hạ tầng giao thông khác là đặc biệt quan trọng.
Để phát huy được cái năng lực của toàn hệ thống.
Thì bắt buộc là chúng ta phải bố trí một hệ thống giao thông tĩnh mà nó phù hợp với cái nhu cầu sử dụng.
Cũng như là ví dụ như cái chiến lược chúng ta là thúc đẩy sử dụng giao thông cộng.
Thì giao thông tĩnh sẽ là một phần, một giải pháp ở trong cái chiến lược đó.
Nên là cái việc mà lập quy hoạch cho cái hệ thống cơ sở hạ tầng giao thông tĩnh này.
Là một nhiệm vụ bắt buộc trong việc quy hoạch toàn bộ cơ sở tầng và các hệ thống giao thông vận tải đô thị.
Theo các chuyên gia giao thông đô thị.
Không phải bây giờ Hà Nội mới có quy hoạch về bến.
Bãi đỗ xe.
Mà từ 14 năm trước, quy hoạch 165 đã ra đời nhưng chết yểu.
Bởi vậy, cốt yếu vẫn là xây dựng quy hoạch và giám sát việc thực thi ra sao.
Thì mới hy vọng tỷ lệ diện tích đất dành cho giao thông tỉnh được cải thiện.